Nếu bạn đang cảm thấy cần một thức uống giải khát ngay lập tức giữa trời nắng nóng, bạn sẽ chọn thức uống nào?
Một cốc nước lọc hay một cốc nước ngọt mát lạnh?
Tùy từng lúc ạ, nếu mà lúc nào em thực sự rất là khát thì em sẽ chọn nước ngọt.
Còn khi mà cái nhu cầu em khát nó không quá cao thì em uống nước lọc.
Nếu mà có sẵn tủ lạnh thì em cứ lấy nước có ga, vì nó giải khát ngay lập tức.
Những loại đồ uống, đặc biệt là đồ uống có ga, là thức uống giải khát vô cùng hấp dẫn khi mọi người cần giải khát nhanh chóng.
Phần lớn các loại nước ngọt có ga đều có chung công thức.
Có rất nhiều đường, có ga CO2, mang lại vị ngọt và cảm giác tê lưỡi đến sộc lên mũi cực đã và đặc biệt phải uống ướp lạnh.
Mùa hè, nhu cầu giải nhiệt của mọi người là rất lớn. Tuy nhiên, mọi người thường có xu hướng lựa chọn những đồ ngọt nhiều hơn.
Vì thế, những quán chè, hàng kem, quán trà sữa xuất hiện ở khắp nơi và đều thu hút rất nhiều người đến ăn uống.
Thưa các bạn, hiện tôi đang có mặt ở một quán chè được rất nhiều các bạn sinh viên yêu thích.
Và vào những ngày hè nóng bức như thế này thì kem, chè hay các loại đồ uống ngọt là sự lựa chọn của rất nhiều người.
Theo ghi nhận của phóng viên, chỉ chưa đầy 15 phút đã có hơn 50 cốc chè được bán ra, kể cả giao hàng đi lẫn ăn ngay tại quán.
Mùa hè cái nhu cầu của mình nó cao hơn ấy ạ. Khi mà thời tiết nóng rồi kèm theo cái nhiệt độ cơ thể nó cũng cao ấy thì em sẽ có tìm đến cái nhu cầu về giải khát này nhiều hơn. Mùa hè nó thường dùng đến kem và đồ ngọt thì nó lạnh nữa.
Em không chị ạ, bởi vì là em đi tập em nó cũng kiểu là hạn chế được cái sự đấy.
Mùa hè cho các cháu ăn kem thì nó dễ chịu.
Khi em nắng nóng, mình ăn đồ ngọt với đồ lạnh thì nó sẽ thoải mái hơn, dễ chịu hơn ạ.
Tại vì mùa hè nhu cầu mình nóng ấy, mình cảm thấy khát nước nhiều, mình cảm thấy muốn ăn một cái gì đấy mát cho cảm thấy thoải mái.
Mình sẽ sử dụng kem hoặc là nước ngọt hoặc cái đồ có đá.
Chị đang mang bầu đấy, bác sĩ cũng bảo chị.
Là phải kiêng ăn một số đồ ngọt vào, không là sợ tiểu đường.
Nhưng mà chị vẫn ăn.
Tại sao đồ ngọt lại hấp dẫn chúng ta trong những ngày hè?
Mùa hè, cơ thể dễ mất nước nên việc bổ sung nước là vô cùng cần thiết.
Mọi người thường có xu hướng tìm đến các loại nước ngọt, đồ uống có ga như một giải pháp giải khát nhanh chóng tức thì.
Trong đồ uống có ga có chất axit làm tăng độ sắc nét cho hương vị nền và xua tan cơn khát.
Bằng cách kích thích tiết nước bọt.
Vì thế khi uống đồ uống có ga thêm đá, chúng ta sẽ cảm thấy vô cùng sảng khoái.
Ngoài ra, các món ăn như kem, chè, trà sữa, đồ ăn xuất hiện nhiều vào mùa hè có chứa nhiều đường.
Khi con người ăn đồ ngọt, não bộ sẽ tiết ra một loại chất dẫn truyền thần kinh, dopamine, khiến bản thân càng bị kích thích và muốn ăn đồ ngọt nhiều hơn.
Các món ăn có chứa nhiều chất ngọt được tiêu thụ nhiều trong những ngày hè nóng nực.
Việc lạm dụng đồ ngọt quá mức cũng sẽ dẫn đến những tác hại không mong muốn.
Chúng ta biết rằng là khi mà chúng ta đi ra ngoài mà mùa hè nóng nực thì về đến nhà nào là khát nước này, nào là đói này, nào là mệt mỏi.
Nhưng mà nếu mà chúng ta được một cốc nước hoa quả ngọt này, hoặc là một cốc nước chè này, mà hoặc là một bát chè mà lại mát lạnh, chúng ta ăn vào thì chúng ta sẽ cảm thấy trong cơ thể người nó rất là sảng khoái, thoải mái.
Và một lúc sau chúng ta cảm thấy nó như tỉnh hẳn người ra và không cảm thấy mệt mỏi nữa.
Vì vậy mà cái xu hướng là người ta hay thích dùng cái đồ ngọt vào mùa hè, nhất là những kem, những đá, thì những cái đó nó lại là cái sở thích không những là của trẻ em mà kể cả người nhiều tuổi cũng đều rất thích.
Trong khi ngoài thị trường có vô số các sản phẩm nước ngọt đóng sẵn vô cùng tiện lợi.
Thì nhà bà Ngọc bao năm nay vẫn trung thành với đồ uống được ép từ các loại hoa quả tự nhiên.